Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Quảng Bình cho biết, hiện nay nợ xấu cho vay đóng tàu theo Nghị định 67 đang có chiều hướng gia tăng.
Tính đến đầu tháng 12 này, nợ xấu tại các chi nhánh ngân hàng thương mại trên địa bàn là 375 tỷ đồng.
Theo báo cáo của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Quảng Bình, thực hiện việc cho vay vốn đóng tàu xa bờ theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Các chi nhánh ngân hàng thương mại trên địa bàn đã giải ngân hơn 988 tỷ đồng, hiện còn dư nợ 883 tỷ đồng.
Trong đó nợ xấu là 375 tỷ đồng, chiếm 42,47% dư nợ cho vay, nợ gốc quá hạn 47 tỷ đồng, chiếm 5,36% dư nợ cho vay theo chương trình và số nợ lãi quá hạn 22 tỷ đồng.
Nguyên nhân là do chủ tàu gặp khó khăn trong sản xuất, một số tàu thường xuyên hư hỏng nằm bờ.
Bên cạnh đó, nhiều chủ tàu cố tình không trả nợ đúng hạn, giấu nguồn thu sau mỗi chuyến đi biển, thường xuyên báo lỗ hoặc sử dụng nguồn thu vào các mục đích khác.
Cá biệt một số chủ tàu cá không hợp tác gây khó khăn trong việc xử lý thu hồi nợ.